Gần nửa tháng nay trên địa bàn thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng và các vùng lân cận có mưa kéo dài.
Khiến sản lượng rau sụt giảm, từ đó đẩy giá rau tăng cao.
Theo ghi nhận, nhiều loại rau tăng gần gấp đôi so với tháng trước.
Cụ thể một số loại rau ăn lá trồng ngoài trời như xà lách xong, cô rôn, lô lô xanh và tím.
Có giá từ 25 đến 40 đồng một kg, tăng khoảng 15 đồng một kg.
Súp lơ xanh có giá 25 đồng một bông, tăng 10 đồng so với tháng trước.
Theo một số cơ sở kinh doanh ngành rau, nguyên nhân chính đẩy giá rau Đà Lạt tăng cao là do mưa kéo dài.
Khiến nhiều diện tích rau trồng ngoài trời bị hư hại, ngập úng, sản lượng sụt giảm.
Theo thống kê, diện tích gieo trồng rau hàng năm tại Lâm Đồng khoảng 65 ha.
Sản lượng hơn 2,2 triệu tấn, chủ yếu tại thành phố Đà Lạt và các huyện lân cận như Đơn Dương, Đức Trọng và Lạc Dương.
Dự báo trong thời gian tới.
Giá rau ở Đà Lạt sẽ còn biến động do ảnh hưởng của thời tiết.